Được lượt mua lớn. Chỉ với vài thao tác đơn giản, người mua có thể dễ dàng tìm kiếm hàng nghìn kết quả về các loại sản phẩm này trên các trang mạng xã hội hay các sàn thương mại điện tử.
Để tìm hiểu về thị trường các sản phẩm này, chúng tôi tìm đến một địa chỉ online chuyên bán các sản phẩm nội địa Trung thuộc quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Với quy cách đóng 100 gram trên một hộp và có hạn sử dụng đến 2 năm.
Các sản phẩm hải sản đông lạnh tại đây được bán với mức giá từ 35 đến 45 nghìn đồng, mua càng nhiều giá càng giảm.
Có thể giá nó dao động nằm từ khoảng là từ 35 đến 38. Anh đang bán lẻ là bao nhiêu anh? 45.000, còn hạn sử dụng chung là đây là 2 năm. 45.000 đến sao? Theo quảng cáo của người bán, loại sản phẩm này có vị chủ đạo là cay và nhiều dầu.
Đây được cho là phong cách về hương vị ẩm thực.
Trung Quốc. Ngoài ra, người bán cũng chia sẻ thêm, loại hải sản đóng hộp này có nhiều loại khác nhau.
Tuy nhiên, loại được ưa chuộng nhất là hàu và tôm hùm đất. Bởi vậy, đây cũng là sản phẩm được kho hàng này nhập nhiều nhất. Thì nó là đều là có số gam ở đây mà 100 gam. Tất cả những cái đồ chung ấy thì nó đều một, nó đều có dầu và cay. Và mùi nó thì gia vị nó sẽ nồng hơn. Vị thì nó có rất nhiều vị nhưng mà thường thì
Để lôi kéo được người mua, chủ kho hàng này cho biết, loại hải sản chế biến sẵn đóng hộp này nói riêng hay các sản phẩm Trung Quốc khác đang có dấu hiệu khan hàng.
Đó là bởi mặt hàng này đã khan hàng từ trước Tết do vận chuyển gặp nhiều khó khăn.
Còn thời điểm này, các công ty bên Trung Quốc mới đang bắt đầu hoạt động trở lại nên hàng chưa thể về.
Và với lý do khan hàng, đây chính là cái cớ để các tiểu thương đẩy giá thành lên cao.
Những cái đồ chung.
Thường nó cũng đang bị khan.
Vì là vận chuyển trước Tết nó gặp khó khăn.
Thế xong rồi thêm nữa là qua Tết thì bắt đầu bên đấy thường nghỉ Tết dài.
Lúc mà khan, lúc mới thì người ta đẩy giá lên.
Được biết, hải sản đóng hộp được ưa chuộng tại Việt Nam từ năm 2021.
Và hiện nay, sản phẩm này vẫn luôn được rất nhiều người săn đón.
Tại điểm bán hàng thuộc quận Long Biên này, người bán hàng liên tục giới thiệu cho chúng tôi.
Về các loại hải sản đóng hộp.
Như hàu, mực, bào ngư, so điệp, tôm hùm đất.
Trong đó mực và tôm hùm đất là sản phẩm đắt khách nhất.
Và chính vì những điều đó, giá cả cũng sẽ có sự chênh lệch.
Tôm hùm là tôm hùm đất này, mực này, bạch tuộc, sò điệp, bào ngư với hàu.
giá phần thì bọn anh bán tôm hùm với mực này nhé
hộ giá phù hợp nhau nhé
Mực là nhiều. Có giá không giống nhau nhé. Có loại đắt hơn, sò điệp thì nó rẻ hơn, còn tôm hùm với cả bạch.
Người bán hàng này cho hay.
Sản phẩm này được bán trên sàn thương mại điện tử rất đắt khách với mức giá 55.000 đồng.
Và có mức giá xỉ sẽ từ 37.000 đồng một hộp.
Đáng chú ý, người bán cũng tiết lộ.
Có thời điểm do quá nổi tiếng, sản phẩm này được bán với mức giá đến gần 100.000 đồng một hộp.
Mặc dù không ngớt lời quảng cáo về lượng bán lớn.
Nhưng khi được hỏi về nguồn gốc, người bán không ngần ngại thừa nhận đây là hàng nhập tiểu ngạch từ Trung Quốc.
Điều đó đồng nghĩa với việc những sản phẩm này đều không được kiểm nghiệm về chất lượng cũng như được phép lưu hành trên thị trường Việt Nam.
Vậy nên, các gian thương này thường bay ra không ít chiêu trò để qua mắt lực lượng chức năng.
Thậm chí là đánh tráo tem mác của sản phẩm để len lỏi vào thị trường và đến tay người tiêu dùng. Đây hàng chị, hàng tiểu ngạch làm gì có tem. Nói chung bây giờ em cũng phải có một số hàng nội địa có tem, rồi em cài thêm cái này vào. Có tem phụ thì làm ở đâu chẳng được em. Tem phụ làm anh dám cái anh.
các gian thương này đều không được kiểm nghiệm về chất lượng cũng như được phép lưu hành trên thị trường và đến tay người tiêu chí

Đoạn video này. Tuy nhiên, không thể phủ nhận được nguy cơ của những sản phẩm.
Chế biến sẵn mà không nguồn gốc như vậy là luôn hiện hữu.
Ngày nay, việc sử dụng các sản phẩm theo trào lưu trên mạng xã hội đã trở thành.
Xu hướng của giới trẻ. Chính nhu cầu này đã tạo điều kiện cho các gian thương.
Trà trộn những sản phẩm không đảm bảo chất lượng vào thị trường nhằm kiếm lời.
Bất chấp những nguy hại có thể gây ra đối với người sử dụng.
Bởi vậy, để bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình, người tiêu dùng cần.
Chỉ mua hàng online tại những địa chỉ uy tín, đảm bảo về chất lượng sản phẩm.
Không sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Không sử dụng sản phẩm có màu sắc sặc sỡ, nặng mùi hương liệu.
Ưu tiên sử dụng sản phẩm chế biến tại nhà và các sản phẩm có nguồn gốc tự nhiên.